Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên cho biết các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân dương tính với COVID-19 đầu tiên của Thái Nguyên.
Là bệnh nhân số 178 đều cho kết quả âm tính với COVID-19 lần thứ nhất.
Đến nay, cơ quan chuyên môn cũng đã xác định được 43 người tiếp xúc gần đưa đi cách ly tập trung.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Đại Từ, Bệnh viện Lao và Bệnh phổi Thái Nguyên.
Ngoài ra, còn xác định được trên 1.134 người tiếp xúc là F2, F3 đang được theo dõi cách ly y tế tại nhà.
Hiện sức khỏe của tất cả các trường hợp trên đều ổn định và đang được tiếp tục theo dõi.